Tại Văn phòng Trung ương Đảng, Bộ Chính trị đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
Để cho ý kiến về dự thảo các văn kiện và phương án nhân sự trình Đại hội lần thứ 11 Đảng bộ Tp Hcm.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Báo cáo chính trị Đại hội lần thứ 11 của Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh đã nêu rõ trong 5 năm vừa qua.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã nỗ lực phấn đấu, vượt qua khó khăn, đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế khá cao, bình quân 7,6% một năm, đóng góp 22,7% GDP toàn quốc.
Chất lượng tăng trưởng được nâng lên, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, môi trường đầu tư được cải thiện.
Năng lực lao động đứng đầu cả nước.
GRDP bình quân đầu người đạt 6.600 đô la Mỹ, gấp 2,4 lần so với bình quân của cả nước.
Công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị có những mô hình mới.
Làm hay, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn.
Thí điểm một số mô hình mới trong bối cảnh phải xử lý những vụ việc phức tạp, tồn đọng, bức xúc kéo dài.
Ban chấp hành, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa chấn chỉnh vừa phát triển.
Thể hiện sức mạnh đoàn kết, sự kiên định, quyết tâm xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Bộ Chính trị đánh giá cao, biểu dương những kết quả quan trọng mà Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Về mục tiêu, phương hướng và giải pháp của nhiệm kỳ 2020-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Bộ Chính trị yêu cầu cần có tầm nhìn dài hạn, định vị đúng tầm vóc của thành phố Hồ Chí Minh trong khu vực Đông Nam Á.
Tiếp tục cụ thể hóa, thực hiện hiệu quả các nghị quyết và các văn bản chỉ đạo của Trung ương đối với thành phố.
Tập trung tháo gỡ những điểm nghẽn cản trở sự phát triển của kinh tế xã hội như cơ sở hạ tầng.
Nguồn nhân lực, thủ tục hành chính, môi trường đầu tư.
Về dự thảo nghị quyết Đại hội 11 của thành phố, Bộ Chính trị cơ bản tán thành với tinh thần đổi mới, quyết tâm bứt phá đi lên.